Ngoái, quỹ từ thiện đã phải tạm ngưng vì nhiều lý do. Trước đó, Quỹ từ thiện Hằng Hữu của gia đình bà Nguyễn Phương Hằng và ông Huỳnh Uy Dũng, ông chủ công ty cổ phần Đại Nam, đã gửi công văn đến Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện Nhi đồng thành phố và Bệnh viện Chợ Rẫy về việc tạm ngừng tài trợ các chương trình Trái tim Hằng Hữu và Giờ vàng cấp cứu từ tháng 10 năm 2000.
Quỹ từ thiện Hằng Hữu của vợ chồng bà Nguyễn Phương Hằng tạm ngừng tài trợ với 3 bệnh viện.
Theo nội dung công văn, Quỹ từ thiện Hằng Hữu đã tài trợ cho 3 bệnh viện thông qua chương trình Trái tim Hằng Hữu và Quỹ giờ vàng cấp cứu.
Các đối tượng được tài trợ là trẻ em có bệnh tim bẩm sinh, não úng thủy thuộc diện có hoàn cảnh khó khăn và không có khả năng chi trả viện phí.
Trong thời gian qua, đã có nhiều kết quả tích cực, phục vụ tốt và kịp thời cho các bệnh nhân nêu trên.
Tuy nhiên, công văn cho biết trước các diễn biến ngày càng phức tạp của dịch bệnh COVID, công ty cổ phần Đại Nam đã tạm dừng tất cả các hoạt động kinh doanh dịch vụ của khu du lịch Đại Nam văn hóa thể thao.
Việc tạm dừng đã ảnh hưởng trực tiếp đến doanh thu, nguồn thu chính của công ty, lợi nhuận từ hoạt động kinh doanh của khu du lịch được dùng cho các chương trình thiện nguyện của Quỹ từ thiện Hằng Hữu cũng bị ảnh hưởng.
Vì vậy, Quỹ từ thiện Hằng Hữu đã gửi công văn thông báo sẽ tạm ngưng các hoạt động thiện nguyện từ tháng 10 năm 2021.
Trước khi đến quyết định tạm ngừng tài trợ các chương trình thiện nguyện, cách đó 7 tiếng, bà Nguyễn Phương Hằng đã viết tâm thư bày tỏ nỗi lòng trên trang cá nhân.
Theo đó, bà Hằng cho biết, quỹ mổ tim Hằng Hữu trong 7 năm qua đã cứu sống hàng ngàn trái tim và bà mong rằng quỹ từ thiện sẽ kéo dài đến khi con trai bà là Hằng Hữu trưởng thành.
Bà Hằng bộc bạch.
Đây là đại nguyện to lớn nhất của đời tôi, chúng tôi gồng gánh tất cả, vượt sóng vượt gió, vượt bao khó khăn để duy trì quỹ thiện nguyện.
Bao nhiêu con đường, bao nhiêu trường học, bao nhiêu căn nhà tình thương tình nghĩa, bao ngôi chùa và bao mảnh đời khốn khó khác nhau.
Bao nhiêu ngàn nhân viên cùng cuộc sống của họ và gia đình họ.
Chúng tôi tâm huyết chọn cho mình một con đường, sống một lòng vì người nghèo, gánh vác bớt cho xã hội, nhất là những gia đình có con em bệnh tật nghèo khổ, chỉ mong sự sống còn và tình yêu thương của cộng đồng xã hội.
Tuy nhiên, bà Hằng bất ngờ tuyên bố bỏ cuộc và tạm ngừng quỹ thiện nguyện.
Điều tôi quyết định dừng lại tất cả mọi thiện nguyện là để tự vệ, sống cho gia đình và các con tôi, cũng như giải thể hết công ty.
Chứ không hẳn với lý do công ty Đại Nam làm ăn khó khăn do Covid như trong công văn.
Quỹ một tim của tôi đã cứu.
Sống được tất cả các em.
Không có một em nào ra đi, đó là phước phần của tôi.
Và hôm nay, chúng tôi chính thức dừng lại với một giá trị dâng hiến trọn vẹn trong suốt 7 năm.
Tôi đã cho một con số từ 500 đến 1.000 ca một năm để ba bệnh viện hoạt động suốt ngày đêm và nới rộng 30% biên độ cho trẻ dưới 16 tuổi.
Có những trẻ trên cả 16 tuổi chúng tôi cũng cứu giúp, vì một khi đã cứu người thì không kể gì tiền bạc ở đây, không tính toán so đo.
Khi bác sĩ lên tiếng, tôi chưa một lần biết từ chối.
Vì trên đời này không có gì.
Quý hơn mạng sống con người.
Chúng tôi còn mở thêm quỹ giờ vàng tại các bệnh viện để cấp cứu kịp thời các nạn nhân gặp tai nạn mà gia đình chưa đến kịp.
Phải làm sao để cứu họ ngay, tiền bạc sẽ tính sau.
Khi gia đình họ đến, họ sẽ hoàn trả.
Hoặc nếu quá khó khăn thì chúng tôi sẽ giúp hết.
Đây là những sự thật mà chúng tôi đã và đang làm.
Quý vị có thể đi tìm hiểu những sự thật này.
Và hôm nay, chúng tôi tuyên bố dừng mọi thiện nguyện và giải thể công ty.
Vì chúng tôi đã từng tuyên bố lợi nhuận của công ty sẽ mang giúp hết cho quỹ thiện nguyện.
Và bán luôn cả tài sản mình đang có một số ít để giúp cho đất nước khi gặp biến cố.
Bà Hằng tuyên bố tạm ngưng hoạt động thiện nguyện của quỹ Hằng Hữu.
Được biết, Quỹ từ thiện Hằng Hữu được lấy tên từ con ông Huỳnh Uy Dũng và bà Nguyễn Phương Hằng là Huỳnh Hằng Hữu.
Và quỹ được ký kết hoạt động vào tháng 9 năm 2014, đúng ngày sinh nhật của con trai ông Dũng, bà Hằng.
Theo thỏa thuận giữa công ty Đại Nam và Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm, quỹ dự kiến hoạt động 16 năm từ 2014 đến 2030.
Ước tính mỗi năm, quỹ sẽ hỗ trợ thực hiện từ 500 đến 1.000 ca cho trẻ em nghèo khó khăn, không may mắc bệnh tim bẩm sinh.
Nếu hoạt động đủ 16 năm, ông Huỳnh Uy Dũng ước tính số tiền tài trợ cho chương trình này khoảng 1.000 đến 1.500 tỷ đồng.
Đến tháng 6 năm 2016, Quỹ từ thiện Hằng Hữu chính thức được thành lập.
Theo số liệu, trong giai đoạn 2019.
Đến 2019, doanh thu của Đại Nam, công ty quản lý khu du lịch Đại Nam và là nguồn thu của quỹ Hằng Hữu, dao động từ 370 đến 450 tỷ đồng một năm.
Với giá vốn hàng bán rất thấp, tỷ suất lãi gộp của Đại Nam lên đến trên 90% doanh thu.
Tuy nhiên, trừ đi các chi phí liên quan khác, công ty vẫn lỗ vốn, trong đó năm 2017 và 2019 lỗ trên 100 tỷ.
Liên tục lỗ lớn, dẫn đến vốn chủ sở hữu đến cuối năm 2019 đã xuống âm 195 tỷ.
Cũng tại thời điểm này.
Tổng tài sản của Đại Nam đạt gần 4.500 tỷ và nợ dài hạn hơn 3.900 tỷ đồng.
Thưa quý vị, làm việc thiện và cứu được nhiều mảnh đời bất hạnh là thế.
Tuy nhiên, ngày 24 tháng 3 năm 2022, bà Hằng bị bắt tạm giam về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Ngày 24 tháng 3 năm 2022, người đứng đầu quỹ Một Team bị bắt tạm giam.
Theo thông tin ban đầu, bà Nguyễn Phương Hằng đã lợi dụng sức ảnh hưởng của bản thân, sử dụng chức năng của mạng xã hội trên Internet.
Tổ chức nhiều buổi phát trực tiếp nội dung thông tin không kiểm chứng liên quan đến đời tư của người khác.
Trong đó sử dụng những ngôn từ mang tính chất nhục mạ, xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ban hành quyết định tạm hoãn xuất cảnh đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
từ ngày mười sáu tháng hai năm hai nghìn hai mươi hai đến ngày hai mươi chín tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai
Vào đầu năm 2021, bà Nguyễn Phương Hằng nổi lên với những buổi họp báo livestream về tranh chấp liên quan đến ông Võ Hoàng Yên.
Sau đó bà Nguyễn Phương Hằng thường xuyên livestream gọi tên nhiều người nổi tiếng khác.
Có buổi livestream của bà Hằng thu hút hàng triệu người quan tâm.
Trong đó, nhiều buổi livestream, bà Hằng đã tố nhiều nghệ sĩ nổi tiếng như Hoài Linh, Đàm Vĩnh Hưng, Thủy Tiên, Trấn Thành, MC Đại Nghĩa.
Ăn chặn tiền quyên góp cho đồng bào miền Trung bị ảnh hưởng bởi lũ lụt năm 2021.
Sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã vào cuộc điều tra và kết luận các nghệ sĩ này không có hành vi gian dối.
Không chiếm đoạt tiền từ thiện do người dân đóng góp, ủng hộ để cứu đồng bào miền Trung nên không khởi tố vụ án hình sự.
Bên cạnh đó, Công an tp Hồ Chí Minh cũng ra quyết định không khởi tố vụ án hình sự đối với ông Võ Hoàng Yên, nghệ sĩ Hoài Linh do không có dấu hiệu tội phạm.
Tuy nhiên, bà Hằng tiếp tục livestream với ngôn từ phản cảm, tổ chức đến thăm nhà nhiều người đang có mâu thuẫn với mình.
Dẫn đến tập trung nhiều người, gây mất an ninh trật tự ở nhiều địa phương.
Ở chiều ngược lại, bà Hằng cũng bị ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, ca sĩ Thủy Tiên, ca sĩ Vi Oanh, ông Võ Hoàng Yên, nghệ sĩ Hoài Linh.
Nhà báo Hàn Ni, nhà báo Đức Hiển, bà Đinh Thị Lan tố cáo về hành vi vu khống làm nhục người khác.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức công dân.
Thưa quý vị, nhiều người cho rằng giá như bà Phương Hằng không đi quá giới hạn về ngôn từ và tự do ngôn luận quá đà.
Thì có lẽ bây giờ kết cục dành cho bà không nặng nề đến thế.
Với quỹ từ thiện Hằng Hữu, gần 7 năm từ khi được thành lập, đã có hơn 2.000 em bé đã được cứu sống nhờ sự hỗ trợ của quỹ.
Và đến bây giờ cũng không biết liệu đến bao giờ quỹ mổ tim mới được mở trở lại để tiếp tục cứu sống những đứa trẻ không may mắc bệnh hiểm nghèo.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin tới quý vị và các bạn về những diễn biến mới nhất liên quan tới doanh nhân Nguyễn Phương Hằng ở những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp lại.